Công ty tư vấn thương hiệu MyBrand Việt Nam kết hợp với Brand Finance đã công bố danh sách top 50 thương hiệu giá trị nhất Việt Nam năm 2019.
Đây là sự kiện thường niên nhằm tôn vinh các doanh nghiệp đạt thương hiệu giá trị nhất.
Cũng như tạo cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam nhận thức rõ hơn về tầm quan trọng của phát triển thương hiệu đối với doanh nghiệp.
Brand Finance tính toán giá trị các thương hiệu trong bảng xếp hạng sử dụng phương pháp chiết khấu phí bản quyền.
Phương pháp này ước tính doanh số tương lai sẽ được tạo ra từ thương hiệu và tính toán tỷ lệ phí bản quyền trả cho việc sử dụng thương hiệu.
Tức là công ty muốn sử dụng thương hiệu phải trả cho việc sử dụng thương hiệu với giả định rằng thương hiệu không thuộc sở hữu của công ty đó.
Theo đó, những doanh nghiệp đang sở hữu thương hiệu giá trị nhất Việt Nam đó là Sabeco với tổng giá trị thương hiệu đạt 1 tỷ 225 triệu đô la.
Vinhome với 1 tỷ 269 triệu đô la, Vinamilk với 1 tỷ 613 triệu đô la, VNPT với 1 tỷ 863 triệu đô la.
Và thương hiệu giá trị nhất Việt Nam năm 2019 là Viettel với tổng giá trị thương hiệu là 4 tỷ 316 triệu đô la.